Tại thành phố Hải Dương, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy về tình hình phát triển kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng, Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội, nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm 2020.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận và đánh giá cao về tình hình phát triển kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng, Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội của tỉnh Hải Dương. Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Hải Dương cần quan tâm hơn nữa đến đời sống của người dân, bảo đảm công việc tiếp dân, khiếu nại tố cáo của công dân, quan tâm hơn nữa đến người lao động và vấn đề môi trường đất đai.
Sáu tháng đầu năm 2019, tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh Hải Dương ước tăng 7,2% so với cùng kỳ năm.
2018, thu ngân sách nhà nước bằng 66,8% dự toán năm và tăng 34% so với cùng kỳ năm trước, thành lập mới 850 doanh nghiệp với tổng vốn điều lệ đăng ký gần 6.500 tỷ đồng.